Kết thúc hội nghị thượng đỉnh APEC, lãnh đạo của 21 nền kinh tế đã không đạt được một tuyên bố chung.
Trong bối cảnh bất đồng thương mại giữa các nước.
Đây là lần đầu tiên lãnh đạo các nền kinh tế thành viên APEC không đạt được tuyên bố chung.
Kể từ cuộc họp thượng đỉnh đầu tiên vào năm 1993.
Quốc gia tại hội nghị thượng đỉnh APEC nhóm họp tại Port Moresby đã hết sức nỗ lực.
Để thu hẹp khác biệt về vai trò của thương mại tự do.
Thế nhưng một tuyên bố chung như truyền thống đã không được đưa ra.
Thay vào đó, Papua New Guinea sẽ ra thông báo với vai trò nước chủ nhà.
Thay mặt cho các nền kinh tế thành viên tham dự hội nghị lần này.
Thủ tướng nước chủ nhà cho biết xung đột về tầm nhìn khiến các thành viên không thể thống nhất.
Dự thảo tuyên bố chung, đồng thời khẳng định APEC đang tìm cách bảo đảm hoạt động thương mại tự do.
Và cởi mở trước năm 2020.
Ông cũng cho báo giới biết các thành viên APEC rất lo lắng về căng thẳng thương mại.
Giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ.
Trong các bài phát biểu tại hội nghị, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Mike Pence.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã thể hiện rõ những bất đồng.
Ông Mike Pence chỉ trích gay gắt nền kinh tế số 2 thế giới về hành vi xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Chuyển giao công nghệ cưỡng bức cũng như những thông lệ kinh doanh không công bằng.
Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lên án chủ nghĩa bảo hộ và chủ nghĩa đơn phương.
Đang gia tăng trên toàn cầu.
Ông cho rằng các quy tắc toàn cầu hình thành sau Thế chiến thứ hai đang bị bẻ cong.
Bởi cái mà ông gọi là những chương trình nghị sự ích kỷ.